Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội mới đây đã có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân các quận, huyện, thị xã và các doanh nghiệp viễn thông đề nghị tăng cường thúc đẩy cài đặt Bluezone tới người dân trên địa bàn thành phố.
Các quận, huyện, thị xã được yêu cầu đẩy mạnh thông tin tuyên truyền, tạo điều kiện phối hợp với các nhà mạng triển khai cài đặt ứng dụng Bluezone.
Các doanh nghiệp viễn thông trên địa bàn thành phố triển khai các biện pháp vận động, hướng dẫn hỗ trợ khách hàng cài đặt Bluezone khi tới giao dịch tại các điểm cung cấp dịch vụ viễn thông, hướng dẫn giúp đỡ người dân cài đặt Bluezone.
Hiện Hà Nội đang xếp thứ hai trong top 5 tỉnh thành phố có số người cài đặt ứng dụng Bluezone tính trên tỷ lệ người dùng điện thoại thông minh.